Thưa quý vị và các bạn, theo các chuyên gia đàm phán thương mại quốc tế.
Ngành dệt may được xem là ngành có thể được hưởng lợi nhiều nhất từ CPTPP.
Tuy nhiên, bên cạnh những lợi thế về thuế quan.
Thì các doanh nghiệp xuất khẩu mặt hàng này cũng phải đối mặt với những khó khăn.
Đến từ những quy định rất chặt chẽ về quy tắc xuất xứ.
Những quy tắc mà nếu doanh nghiệp Việt không tuân thủ.
Họ sẽ không thể được hưởng thuế suất ưu đãi từ CPTPP.
Điều này càng trở nên khó khăn hơn cho các doanh nghiệp Việt.
Vẫn còn quá yếu trong cung ứng nguyên phụ liệu.
Đặc biệt là ở công đoạn dệt, công đoạn được xem là trái tim của chuỗi cung ứng dệt may.
Và trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Nguyên nhân của nó và đâu là những giải pháp khả thi?
Công ty MXP, một trong những nhà sản xuất và xuất khẩu hàng may mặc thể thao hàng đầu Việt Nam.
Đón đầu những cơ hội mà CPTPP mang lại.
Công ty này đã đẩy mạnh đầu tư áp dụng công nghệ 4.0 và nguồn nhân lực công nghệ cao.
Và đặc biệt, công ty xây dựng đội ngũ nghiên cứu và phát triển sản phẩm lên tới 700 người.
Chỉ nhằm đáp ứng ở mức cao nhất những yêu cầu về mẫu mã và chất lượng của các đối tác nước ngoài.
Kết quả là MXP trở thành nhà cung cấp.
Của những thương hiệu hàng đầu thế giới.
Chúng tôi chọn cách tiếp cận để có thể nhận biết được toàn bộ vòng đời sản phẩm của mỗi sản phẩm làm ra.
Từ thiết kế cho tới các giai đoạn phát triển sản phẩm, rồi sự lựa chọn các nguyên liệu đầu vào.
Và khi chọn nhà cung cấp thì chúng tôi chọn những nhà sản xuất phù hợp với những chuẩn mực của chúng tôi.
Đó là cơ sở của sự hợp tác tuyệt vời với MXP.
MXP không phải là doanh nghiệp duy nhất trong ngành dệt may đẩy mạnh đầu tư.
Năng lực sản xuất để đón đầu CPTPP.
Đây là công ty may Hồ Gươm.
Ngay khi hiệp định CPTPP được một loạt quốc gia phê chuẩn tháng 11 năm 2018.
Doanh nghiệp này đã ký được một loạt hợp đồng.
Bảo đảm hoạt động hết công suất trong suốt quý I năm 2019.
Dự kiến doanh nghiệp này sẽ tiếp tục tăng trưởng.
Ở tốc độ ấn tượng 15% trong năm 2019 nhờ vào CPTPP.
Tuy nhiên, bên cạnh những lợi thế đó.
Doanh nghiệp này chỉ rõ vướng mắc lớn nhất.
Chính là vấn đề quy tắc xuất xứ.
Nó có một yêu cầu là vải xuất xứ từ Việt Nam.
Cho nên là chúng ta cũng chưa tận dụng được cái cơ hội nhiều lắm về cái hiệp định đó.
Và hy vọng rằng cái hiệp định CPTPP thì các doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Có nhiều cơ hội hơn trong việc tiếp cận thị trường Úc và thị trường Canada.
Việt Nam với hơn 5 doanh nghiệp dệt may lớn nhỏ.
Hiện nằm trong top 3 quốc gia mạnh nhất thế giới về xuất khẩu hàng dệt may.
Năm 2018, kim ngạch xuất khẩu toàn ngành.
là 36,2 tỷ đô la.
Nhưng với CPTPP, con số này sẽ là 40 tỷ đô la ngay trong năm 2019.
Theo dự báo của Hiệp hội Dệt may Việt Nam.
Nhưng để có thể tận dụng được cơ hội mà CPTPP mang lại.
Không thể bỏ qua những điều kiện mà hiệp định này đòi hỏi.
Trong đó ngành dệt may là ngành duy nhất mà CPTPP dành hẳn một chương.
Để nói về các điều kiện, đặc biệt là điều kiện xuất xứ.
CPTPP có quy tắc xuất xứ sản xuất từ sợi trở đi.
Tuy rằng quy tắc xuất xứ này không áp.
Dụng đối với tất cả, nhưng mà có thể nói là.
Áp dụng đối với hầu hết các sản phẩm dệt may.
Theo đó thì quy định là bắt đầu từ khâu sản xuất sợi.
Cho đến ra vải thô, từ vải thô, vải chưa thành phẩm.
Để hoàn thiện trở thành vải thành phẩm.
Từ vải thành phẩm thì cắt may khâu thành một cái áo.
Cái quần hoàn thiện.
Thì tất cả các cái công đoạn này phải được diễn ra.
Trong phạm vi lãnh thổ của các quốc gia thành viên của CPTPP.
Nguyên liệu quan trọng nhất trong ngành dệt may là vải.
Mỗi năm tại Việt Nam, ngành này cần 7 tỷ mét vải.
Nhưng các công ty dệt trong nước tới giờ chỉ đáp ứng được 8 tỷ mét.
Để bù vào đó, Việt Nam nhập hơn 4 tỷ đô la vải từ Trung Quốc.
1,3 tỷ đô la từ Hàn Quốc, gần 1 tỷ từ Đài Loan.
Và điều đáng nói là cả ba nền kinh tế này đều không tham gia CPTPP.
Chúng ta hiện nay vẫn còn đang nhập khẩu rất là nhiều nguyên phụ liệu.
Không chỉ có vải đâu.
Chúng ta nhập khẩu nhiều nguyên phụ liệu khác nữa.
Từ các thị trường mà lại không phải là thành viên của CPTPP.
Và ví dụ như là Trung Quốc, như là Đài Loan, như là Hàn Quốc.
Thì những quốc gia này, những cái nền kinh tế này.
Thì không phải là thành viên của CPTPP.
Mà do vậy thì sẽ không được tính cộng gộp.
Trong quá trình xem xét đến xuất xứ của thành phẩm xuất khẩu đi từ Việt Nam.
Để cái hiệp định thương mại này nó sống.
Nó đi cùng năm tháng với cái đời sống kinh tế xã hội.
Và hội nhập vào nền sâu rộng vào nền kinh tế thế giới.
Thì chúng ta cần phải có cái hạ tầng.
Đó là cái phần.
Nguyên phụ liệu cung ứng cho ngành dệt may Việt Nam.
Trong đó cái phần dệt nhuộm là vấn đề sống còn.
Hiện nay chúng ta đang nhập khẩu một phần lớn ở các nước trong khu vực.
Ví dụ chúng ta nhập Trung Quốc tới 60% cơ mà.
Đấy, cho nên là do vậy cái lợi ích của hiệp định thương mại.
Nó sẽ không mang lại nhiều nếu chúng ta không có một cái chiến lược.
Quy hoạch chiến lược phát triển ngành để đảm bảo cái yêu cầu.
Như vậy, chính công đoạn dệt vải.
Là điểm nghẽn của ngành dệt may.
Và theo các chuyên gia, trong ngành dệt vải.
Thì công đoạn nhuộm đang là công đoạn yếu nhất.
Điều đáng nói là công đoạn này không thể cải thiện một sớm một chiều.
Như hầu hết các công đoạn khác.
Như chúng ta nói là cái ngành may thì đào tạo chỉ cần 3-4 tháng.
Ngành kéo sợi cũng khoảng 5-6 tháng.
Thế nhưng mà nhuộm phải cần kỹ sư.
Thế và thế bao nhiêu năm nay chúng ta có đào tạo kỹ sư đâu?
Thành ra thiếu nghiêm trọng về nguồn nhân lực.
Bên cạnh đó.
Việc nhiều địa phương do lo ngại vấn đề môi trường.
Tỏ ra không ủng hộ các dự án dệt nhuộm.
Kết quả là các doanh nghiệp FDI trong ngành dệt may.
Khi đầu tư vào Việt Nam.
Lại đặt cơ sở dệt nhuộm tại một quốc gia khác.
Họ có nguyên chuỗi cung ứng.
Tức là họ có thể đi từ nguyên liệu đến kéo sợi, đến dệt, đến may.
Có cả trung tâm phân phối.
Có cả thiết kế thời trang ở nước ngoài thành một chuỗi.
Thành ra là khi ở Việt Nam mở cửa.
Thì họ thấy có cơ hội họ vào.
Ví dụ đầu tiên, cái cơ hội đầu tiên đối với họ là gì?
Làm may, gia công, lao động Việt Nam nhờ họ.
Đưa cái phân khúc bay sang đây.
Vẫn cái chuỗi đấy của họ nhưng mà họ chuyển phân khúc may sang đây.
Thế sau đó họ thấy là cái phân khúc sợi tốt.
Nguyên liệu nhập vào cũng như là sản phẩm xuất ra.
Thế bằng không.
Mà lao động thì lại giá rẻ.
Thế thì họ lại chuyển cái mảng thứ hai vào là cái mảng sợi.
Bây giờ cái chuỗi của họ sẽ dịch chuyển là.
Nguyên liệu có thể ở nước ngoài nhưng mà sợi ở Việt Nam.
Sau đó vải lại dàn dệt ở nước ngoài và may ở Việt Nam.
Đối với sợi vào là rất dễ.
Đối với may vào rất dễ, chỉ cần dựng cái nhà máy là xong.
Nhưng đối với nhuộm thì nó liên quan đến môi trường.
Thế thì chính phủ có tạo điều kiện không?
Chính phủ tạo điều kiện, địa phương có tạo điều kiện không?
Địa phương tạo điều kiện thì có doanh nghiệp nào mở khu công nghiệp.
Để đáp ứng tiêu chí không.
Thì hiện nay ở Việt Nam có khoảng độ hơn 600 khu công nghiệp trên toàn.
Hơn 400 khu công nghiệp.
Nhưng hầu như không có khu công nghiệp nào đáp ứng cái tiêu chí về nhuộm.
Thành thử ra là khu công nghiệp thì có đấy.
Nhưng mà khi họ vào thì không được.
Trong khi đó, các doanh nghiệp dệt vải ở Việt Nam.
Chủ yếu là xuất phát từ làng nghề.
Nhóm doanh nghiệp này vừa thiếu vốn, vừa khó tiếp cận công nghệ cao.
Và chỉ đáp ứng được một phần rất nhỏ nhu cầu về vải tại Việt Nam.
Đối với nhà đầu tư nước ngoài thì những cái rào cản như người ta nói về kỹ thuật rất dễ.
Bởi vì họ đã có chuỗi cung ứng ở nước ngoài rồi.
Họ chỉ mang một bộ phận sang đây.
Thì họ thỏa mãn nó rất là dễ, đúng không?
Của chúng ta đây này.
Làm sao để giúp cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Để mà làm chủ trên sân nhà.
Đấy là điều chúng ta phải suy nghĩ.
Mà đối với doanh nghiệp trong sân nhà đấy thì họ thiếu đủ thứ.
Họ thiếu quy mô về vốn.
Như Thứ trưởng nói, muốn đầu tư vào dệt cần rất nhiều tiền.
Họ thiếu tiền.
Muốn đầu tư phải rất rất nhiều về công nghệ.
Họ thiếu công nghệ.
Thị trường họ cũng không có thị trường.
Thế thì làm thế nào?
Có thể nói rằng là muôn vàn khó khăn từ dòng vốn.
Phải nói rằng lãi suất rất là cao.
Ngoài ra, việc lựa chọn thiết bị cũng là một việc hết sức.
Là khó khăn bởi vì thị trường Việt Nam cho những loại máy móc thiết bị này chưa phải là nhiều.
Cho nên là các cái hãng lớn người ta cũng chưa dành những cái ưu đãi.
Thì chúng ta có cơ hội để có thể xuất khẩu vào thị trường các nước CPTPP.
Mà được hưởng ưu đãi thuế quan đặc biệt từ cái hiệp định này.
Nếu như mà chúng ta có thể làm được các cái công đoạn mà từ trước đến nay chúng ta còn thiếu và còn yếu.
Tức là phải hoàn.
Hiện được cái chuỗi cung ứng giá trị.
Bao gồm làm được cái vải từ vải thô trở thành vải thành phẩm.
Là cái khâu mà chúng ta còn thiếu.
Cái khâu này chúng ta còn thiếu không chỉ trong CPTPP.
Mà còn trong các cái hiệp định khác nữa mà cũng đòi hỏi quy tắc xuất xứ cao.
Ví dụ như là hiệp định ASEAN Nhật Bản, hiệp định Việt Nam Nhật Bản và hiệp định sắp tới đây có thể thực hiện.
Tức là được kỳ vọng rất là nhiều chính là hiệp định giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Vì cả ba cái hiệp định như tôi vừa nhắc thì đều có cái quy định là từ vải trở đi.
Có thể là bỏ cái khâu sợi nhưng mà cái khâu vải.
Từ vải trở đi, tức là từ vải thô trở thành vải thành phẩm.
Chúng ta cũng phải làm được.
Công đoạn dệt nhuộm vừa thiếu vừa yếu.
Nhưng những dự án mới thậm chí không được chào đón ở nhiều địa phương.
Vì những lo ngại liên quan tới môi trường.
Có những một số địa phương thực sự cũng chưa mặn mà lắm.
Và thậm chí là không có mặn mà trong cái việc thu hút đầu tư vào lĩnh vực dệt nhuộm.
Đấy là vấn đề ở một số các địa phương.
Trước tình hình đó, các doanh nghiệp dệt may một mặt tìm cách khắc phục điểm nghẽn này.
Mặt khác, đề nghị Bộ Công Thương đưa ra một quy hoạch tổng thể phát triển ngành dệt may.
Ít nhất là tới năm 2025.
Làm cơ sở cho các doanh nghiệp xây dựng định hướng phát triển.
Bây giờ họ có sẽ quan ngại vấn đề môi trường, tác động đến môi trường.
Nhưng tôi cho rằng với cái luật môi trường Việt Nam là một trong những môi trường phải nói là hết sức chặt chẽ.
Cái thứ hai là bây giờ người ta có công nghệ rồi.
Công nghệ xử lý nước thải rất là hiện đại.
Thì tôi cho rằng cái băn khoăn của các bộ địa phương như vậy.
Tôi cho rằng cũng không cần đáng phải quan ngại quá mức độ.
Mà chúng ta hãy nhìn đến tổng thể rằng là.
Cái hiệp định mà nhà nước chính phủ ta, Đảng, Nhà nước Chính phủ ta để đã ký rồi.
Thì chúng ta phải tạo ra những cái cơ hội cho các cái nhà đầu tư vào cái phần cung thiếu hụt.
Để chúng ta lấy lợi ích được từ hiệp định thương mại này.
Cái quan trọng nhất chính là các cái địa phương của chúng ta phải xem xét và ứng xử đối với ngành dệt may.
Cũng như là cả ngành da giày và các ngành khác nữa.
Trong một bối cảnh chung là có mong muốn được hưởng ưu đãi đặc biệt về mặt thuế quan từ các hiệp định này hay không.
Nếu mà có thì nhất định là chúng ta phải tạo điều kiện để các cái doanh nghiệp đầu tư vào ngành.
Có được những cái điều kiện tốt và được đối xử công bằng so với các ngành khác.
Nhưng mà đương nhiên nó cũng còn tùy thuộc vào cái tính chất ưu tiên của các tỉnh.
Ví dụ như là Quảng Ninh thì họ ưu tiên du lịch.
Thì có thể họ sẽ không ưu tiên những cái ngành mà liên quan đến xử lý chất thải.
Như là ngành dệt may hay là da giày.
Nhưng mà một số tỉnh thành khác nếu mà xem xét ưu tiên cái ngành dệt may da giày thì hoàn toàn có thể cấp phép với các tiêu chuẩn kỹ thuật mà theo đúng cái luật của chúng ta thôi.
Về xử lý nước xả thải.
Và cái điều quan trọng là nếu chúng ta gom được các cái doanh nghiệp vào trong một khu công nghiệp và xử lý triệt để.
Đối với vấn đề nước xả thải trong cái khu công nghiệp đó.
Thay vì việc chúng ta xử lý manh mún từng doanh nghiệp riêng lẻ.
Thì nó sẽ tiết kiệm rất là nhiều trong cái đầu tư về hạ tầng.
Không thể chậm, cũng không thể đi một cách từ từ để đáp ứng các yêu cầu.
Bởi vì chắc chắn là các quốc gia cạnh tranh mà hiện nay đang có thuế quan cao hơn so với các hiệp định này.
Họ sẽ cũng có giải pháp của họ.
Cho nên là cái lợi thế tương đối của CPTPP đối với Việt Nam có thể nó chỉ tồn tại 1-2 năm.
Và nếu không tận dụng được thì sau đấy nó lại san bằng bởi các hiệp định mới của các quốc gia mới.
Trước hàng loạt ý kiến của các doanh nghiệp dệt may và cả các chuyên gia.
Trong phiên thảo luận về.
CPTPP mới đây tại Diễn đàn Kinh tế Tư nhân 2019.
Đại diện Bộ Công Thương đánh giá cần phải có một chiến lược tổng thể cho ngành dệt may.
Nhằm khắc phục điểm nghẽn về dệt nhuộm.
Cũng như tận dụng tối đa lợi thế từ CPTPP mang lại.
Cùng với đó, Bộ cũng xem xét xây dựng một nghị định riêng cho ngành này.
Thưa quý vị và các bạn.
Với việc thiếu hụt trầm trọng nguồn cung vải nguyên liệu.
Ngành dệt may khó có thể tận dụng những ưu đãi.
Mà Hiệp định Thương mại Tự do CPTPP mang lại.
Chỉ có tăng cường thu hút đầu tư cho công đoạn dệt nhuộm.
Nâng dần năng lực sản xuất và cung cấp của các doanh nghiệp dệt.
Ngành dệt may Việt Nam mới có thể tận dụng được thuế suất ưu đãi của CPTPP.
Những nguyên nhân gây ra điểm nghẽn đã được chỉ ra.
Và Bộ Công Thương cũng đã nhận rõ được vấn đề.
Đồng thời xem xét xây dựng một nghị định riêng cho ngành này.
Để khơi thông những điểm nghẽn.
Như ý kiến của Tổng Giám đốc Tập đoàn Dệt may Việt Nam Lê Tiến Trưởng.
Thì tất cả cần phải được thực hiện trong thời gian ngắn nhất.
Bởi lợi thế của CPTPP với Việt Nam có thể chỉ tồn tại trong vài năm.
Trước khi xuất hiện những hiệp định khác giữa các quốc gia khác.
Nhằm xóa nhòa lợi thế đó.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân.
hai mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội
Địa chỉ email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ tư hàng tuần.
Phát lại vào lúc 16 h ngày thứ sáu.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn.
Hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.